Thông cáo đặc biệt về lễ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vô cùng thương tiếc báo tin.
Đồng chí Đỗ Mười sinh ngày 2 tháng 2 năm 1917 tại xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Thường trú tại số nhà 11, phố Phạm Đình Hổ, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tham gia hoạt động cách mạng năm 1936, vào Đảng Cộng sản Việt Nam tháng 6 năm 1939.
Nguyên Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 2.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa.
Ủy viên dự khuyết Bộ Chính trị khóa 4, Ủy viên Bộ Chính trị các khóa.
Thường trực Ban Bí thư khóa 6, Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam từ tháng 6 năm 1988 đến tháng 6 năm 1991.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng từ tháng 6 năm 1991 đến tháng 2 năm 1997.
Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam từ năm 1997 đến năm 2000.
Đại biểu Quốc hội các khóa.
Sau một thời gian dài lâm bệnh nặng, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa.
Gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao, bệnh nặng, đồng chí đã từ trần vào hồi 23 h 12 phút ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Tức ngày 22 tháng 8 năm Mậu Tuất, tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Hà Nội.
Hơn 80 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp.
Cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương sao vàng, huy hiệu 80 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.
Đồng chí mất đi là một tổn thất to lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Để tỏ lòng tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức tang lễ đồng chí Đỗ Mười với nghi thức quốc tang.
Tóm tắt tiểu sử đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Mười, tên khai sinh là Nguyễn Duy Cống, sinh ngày 2 tháng 2 năm 1917.
Quê quán xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội. Thường trú tại số nhà 11, phố Phạm Đình Hổ.
Phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tham gia hoạt động cách mạng năm 1936, vào Đảng tháng 6 năm 1939.
Năm 1936, đồng chí tham gia phong trào mặt trận bình dân.
Năm 1937, đồng chí tham gia tổ chức Ái hữu thợ mỏ Hòn Gai.
Năm 1938, đồng chí về quê hoạt động, vào công hội, vận động.
Phong trào ủng hộ Liên Xô. Tháng 6 năm 1939, đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Đông Dương, nay là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Năm 1941, đồng chí bị thực dân Pháp bắt, kết án 10 năm tù, giam ở nhà tù Hà Đông và nhà tù Hỏa Lò, Hà Nội.
Năm 1945, Nhật đảo chính Pháp, đồng chí vượt ngục Hỏa Lò, bắt liên lạc với Đảng và tiếp tục hoạt động.
Được phân công về tham gia ban khởi nghĩa tỉnh ủy Hà Đông.
Phụ trách phong trào cách mạng huyện Ứng Hòa và Mỹ Đức, tham gia lãnh đạo khởi nghĩa giành chính quyền ở tỉnh Hà Đông.
Sau cách mạng tháng 8 năm 1945, đồng chí làm bí thư Tỉnh ủy Hà Đông.
Đầu năm 1946, đồng chí làm bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Cuối năm 1946, làm bí thư tỉnh ủy kiêm chủ tịch Ủy ban kháng chiến tỉnh Nam Định.
Từ năm 1947 đến năm 1949, đồng chí làm khu ủy viên khu 3, bí thư tỉnh ủy Ninh Bình.
Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình.
Năm 1950, đồng chí làm Phó Bí thư Liên khu ủy, kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban kháng chiến hành chính Liên khu 3.
Chính ủy kiêm tư lệnh Liên khu 3.
Từ năm 1951 đến năm 1954, đồng chí làm bí thư khu ủy khu tả ngạn sông Hồng.
Kiêm Chủ tịch Ủy ban kháng chiến hành chính và Chính ủy quân khu Tả Ngạn Sông Hồng.
Năm 1955, đồng chí chỉ đạo tiếp quản khu 300 ngày, bí thư thành ủy.
Kiêm Chủ tịch Ủy ban Quân chính thành phố Hải Phòng.
Tháng 3 năm 1955, đồng chí được bầu bổ sung Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Năm 1956, đồng chí làm Thứ trưởng Bộ Thương nghiệp.
Năm 1958, đồng chí làm Bộ trưởng Bộ Nội thương.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ ba của Đảng tháng 9 năm một nghìn chín.
Đồng chí được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, giữ chức Bộ trưởng Bộ Nội thương.
Từ năm 1967 đến năm 1968.
Đồng chí làm chủ nhiệm Ủy ban vật giá nhà nước, trưởng phái đoàn thanh tra chính phủ.
Từ năm 1969 đến năm 1973, đồng chí làm Phó Thủ tướng kiêm chủ nhiệm Ủy ban Kiến thiết Cơ bản Nhà nước.
Năm 1973, đồng chí làm Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Phó Chủ tịch Hội đồng Tri viện Tiền tuyến Trung ương và chống phong tỏa cảng Hải Phòng.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ tư của Đảng tháng 12 năm một nghìn chín.
Đồng chí được bầu lại làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu làm Ủy viên dự khuyết Bộ Chính trị.
Giữ chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ, phụ trách các khối xây dựng cơ bản.
Công nghiệp, vật tư, cải tạo công thương nghiệp và phân phối lưu thông.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 5 của Đảng, tháng 3 năm 1900.
Đồng chí tiếp tục được bầu lại làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị, giữ chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phụ trách các khối xây dựng cơ bản, công nghiệp, vật tư.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6 của Đảng tháng 12 năm 1986.
Đồng chí tiếp tục được bầu lại làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
Được phân công làm Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Tháng 6 năm 1988, đồng chí được Quốc hội bầu làm Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 7 của Đảng tháng 6 năm 1991.
Đồng chí tiếp tục được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
Và giữ chức Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 của Đảng, tháng 6 năm 1900.
Đồng chí tiếp tục được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
Và giữ chức Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Tháng 12 năm 1997, tại hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ tư, khóa 8.
Đồng chí xin thôi tham gia Ban Chấp hành Trung ương Đảng, thôi giữ chức Tổng Bí thư.
Được Ban Chấp hành Trung ương Đảng suy tôn làm cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng đến năm 2000.
Đồng chí là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 2.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa.
Ủy viên Bộ Chính trị dự khuyết khóa 4, Ủy viên Bộ Chính trị các khóa.
8. Thường trực Ban Bí thư khóa 6, Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam từ tháng 6 năm 1988 đến tháng 6 năm 1991.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng từ tháng 6 năm 1991 đến tháng 12 năm 1992.
Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng từ năm 1997 đến năm 2000.
Đại biểu Quốc hội các khóa 2, 4, 5, 6, 7, 8 và 9.
Do có nhiều công lao to lớn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Đồng chí được Đảng và Nhà nước tặng thưởng huân chương Sao Vàng.
Huy hiệu 80 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
Sau đây là danh sách ban lễ tang đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Danh sách Ban lễ tang đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam. 1.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, trưởng ban lễ tang.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đồng chí Đào Việt Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội. 30.
Đồng chí Lê Minh Khái, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Thanh tra Chính phủ.
Đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ.
Đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đồng chí Phạm Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. 35.
Đồng chí Thảo Xuân Sùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nông dân Việt Nam. 36.
Đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam. 37.
Đồng chí Lê Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Hải Phòng.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Được, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam. 39.
Đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thông báo về lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng đồng chí Đỗ Mười.
Tang lễ đồng chí Đỗ Mười tổ chức theo nghi thức quốc tang.
Linh cữu của đồng chí Đỗ Mười quàn tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng đồng chí Đỗ Mười bắt đầu từ 7 giờ ngày 6 tháng 10 năm 2010.
Đến 7 giờ 30 phút ngày 7 tháng 10 năm 2018 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ truy điệu đồng chí Đỗ Mười tổ chức vào hồi 9 giờ ngày 7 tháng 10 năm 2000.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng từ 13 giờ cùng ngày.
Tại quê nhà, khu Ma Vang, thôn 1, xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Cùng thời gian này, tại hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu đồng chí Đỗ Mười.
Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng đồng chí Đỗ Mười.
Tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 2 ngày quốc tang, ngày 6 tháng 10 và ngày 7 tháng 10 năm 2015.
Các công sở, các nơi công cộng treo cờ rủ.
Và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí.